ba mươi phút sau đám cháy mới được khống chế

và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại